Trước thực trạng Thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng nhiều năm qua, mới đây Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành triển khai thí điểm mô hình đặt máy bơm ly tâm để giải quyết cho tình trạng này.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành thí điểm mô hình sử dụng máy bơm ly tâm tại một điểm ngập nặng trên đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Mô hình với công nghệ tiên tiến sẽ dùng máy bơm với công suất thiết kế 96.000 m ba một giờ, có cổ hút, thiết bị chắn và vớt rác tự động.
Ngoài ra, hệ thống sử dụng dầu diesel nên không có nguy cơ chập điện, mất an toàn cho người sử dụng.
Việc áp dụng công nghệ chống ngập kiểu mới sẽ theo hình thức tự bỏ vốn đầu tư, nếu thành công mới thu chi phí.